Tại Hà Nội, Cục Công nghệ Thông tin thuộc Bộ Y tế tổ chức hội thảo Công nghệ blockchain ứng dụng trong y tế và chia sẻ chiến lược y tế điện tử quốc gia của Nhật Bản.
Với công nghệ blockchain, thông tin không thể bị giả mạo hoặc thay đổi và quyền tự chủ dữ liệu thuộc về người dùng.
Công nghệ blockchain, công nghệ chuỗi khối có tiềm năng rất lớn, có thể cung cấp một nền tảng và cơ cấu mới cho lĩnh vực quản lý thông tin y tế.
Bằng cách điện tử hóa các hồ sơ y tế, không có người trung gian và trao quyền cho các bệnh nhân để họ trở thành chủ sở hữu cho chính hồ sơ của mình.
Bằng cách này, nền tảng thông tin y tế được hậu thuẫn bởi blockchain sẽ góp phần giảm thiểu chi phí cho các nhà cung cấp dịch vụ y tế và cả bệnh nhân.
Với công nghệ blockchain, thông tin không thể bị giả mạo hoặc thay đổi và quyền tự chủ dữ liệu thuộc về người dùng.
Những dữ liệu nhạy cảm như dữ liệu sức khỏe, định danh bệnh nhân, kết quả xét nghiệm sẽ tuyệt đối an toàn khi lưu trữ trên blockchain. Bên cạnh đó, với khả năng liên kết nhiều hệ thống riêng biệt, mỗi bệnh viện.
Có một cơ sở dữ liệu riêng, họ có thể dùng một blockchain chung để chia sẻ những dữ liệu có thể chia sẻ được, như lịch sử khám bệnh của bệnh nhân để phục vụ điều trị.